Năm 2017 được đánh giá là năm của tình đoàn kết Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Khi diễn ra kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Lào.
Hai bên đã phối hợp tổ chức nhịp nhàng, thiết thực và hiệu quả hàng trăm hoạt động từ trung ương đến địa phương.
Đây là kết quả đã được báo cáo tại phiên họp về tình hình thực hiện các nhiệm vụ hợp tác với Lào năm 2017 và phương hướng năm 2018.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp. Trong năm.
Năm 2017, Việt Nam và Lào đã tích cực phối hợp triển khai thực hiện thỏa thuận giữa hai bộ chính trị.
Thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ và đạt được những kết quả quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần vào sự ổn định và phát triển của mỗi nước, tiếp tục củng cố và tăng cường mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Tổ chức hơn 300 đoàn cấp cao và các cấp thăm viếng lẫn nhau. Nổi bật là chuyến thăm Việt Nam của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Bunyang Volachit, Thủ tướng Thongloun Sisoulith, Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu và chuyến thăm Lào của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phối hợp tuyên truyền sâu rộng quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam và những thành tựu đổi mới của mỗi nước.
Tổ chức tốt công tác khen thưởng cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc góp phần củng cố và tăng cường mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Hai bên đã tăng cường trao đổi kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế.
Phối hợp tổ chức tốt các cuộc hội thảo lý luận và thực tiễn, mở các lớp nghiên cứu chuyên đề giữa hai đảng, hai quốc hội, hai chính phủ và giữa các ban, bộ, ngành liên quan.
Năm 2018, tiếp tục củng cố và phát triển quan hệ về chính trị, ngoại giao, triển khai thực hiện tốt các tuyên bố chung và thỏa thuận cấp cao hai nước.
Tăng cường trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước dưới nhiều hình thức. Đoàn các bộ, ngành địa phương và đoàn thể nhân dân hai bên theo hướng thiết thực, hiệu quả.
Củng cố, kiện toàn, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác, giải quyết kịp thời các vấn đề khó khăn, vướng mắc phát sinh trong quan hệ hai nước.
Trên tinh thần mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Phối hợp triển khai xây dựng một số công trình và tôn tạo các di tích lịch sử về quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ở mỗi nước.